Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức thời sự mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Sau 10 ngày nới lỏng giãn cách, công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đạt nhiều kết quả nhất định.
Tuy nhiên, xét về đề nghị mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ trên địa bàn, lãnh đạo thành phố cho biết.
Thành phố chưa có chủ trương cho mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ để phòng chống dịch COVID-19.
Vậy lý do thành phố chưa cho phép mở cửa lại loại hình dịch vụ này là gì?
Kính mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu.
Tại buổi họp báo thông tin tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm vừa qua.
Ông Nguyễn Nguyên Phương, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm đã lý giải nguyên nhân dịch vụ ăn uống tại chỗ chưa được mở lại.
Theo ông Phương, dịch vụ ăn uống dễ tập trung đông người là một trong các loại hình có khả năng gây ra nhiều.
Ro hiện cần phải tính toán thêm trước khi cân nhắc cho hoạt động trở lại khi có đủ điều kiện an toàn.
Phó Giám đốc Sở Công Thương nói, thành phố chưa có chủ trương mở lại dịch vụ này.
Ngoài ra, dịch vụ ăn uống hiện nay do Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm phụ trách.
Trước đó, ông Hoàng Minh Tuấn Anh, Chủ tịch UBND quận 7 ký văn bản khẩn gửi UBND tp hcm.
Đề nghị thành phố đồng ý để địa phương thí điểm tổ chức hoạt động dịch vụ ăn uống tại chỗ.
địa phương này đề xuất được làm thí điểm từ ngày mười tháng mười
Đến khi các dịch vụ ăn uống tại chỗ trên toàn địa bàn được mở cửa lại.
Theo chính quyền quận 7, qua 15 ngày thử nghiệm, toàn địa bàn có 434 đơn vị doanh nghiệp và hộ kinh doanh.
Ngoài khu chế xuất với gần 4 lao động đã tổ chức hoạt động trở lại.
Qua đánh giá, người dân và doanh nghiệp phấn khởi với việc mở cửa các hoạt động.
Các đơn vị chấp hành tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài loại hình được hoạt động kinh doanh theo chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Để tạo tiền đề và có lộ trình cho việc chuẩn bị mở.
Cửa thêm một số hoạt động sắp tới, UBND quận 7 kiến nghị UBND tp hcm.
Thống nhất chủ trương để quận thí điểm mở thêm loại hình phục vụ ăn uống tại chỗ với các tiêu chí.
Cụ thể, quy mô hoạt động của cơ sở kinh doanh ăn uống tối đa 30 công suất.
Nhưng không quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các cơ sở phải đảm bảo các tiêu chí trong bộ tiêu chí ban hành.
Theo quyết định của Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tp hcm.
Về đánh giá an toàn phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh ăn uống.
Cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Về việc kinh doanh đồng thời phải đáp ứng yêu cầu tất cả nhân viên.
Người lao động và khách hàng đã được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Qua 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín dưới 6 tháng.
Diện tích kinh doanh tối thiểu của cửa hàng phải từ 100 m hai trở lên.
Ưu tiên khu vực ngoài trời, thoáng khí, không sử dụng máy lạnh.
Các đơn vị phải thực hiện cam kết với ban chỉ đạo quận.
Về đảm bảo thực hiện các điều kiện kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Bên cạnh đó, các nhà hàng phải được ubnd.
Quận 7 thẩm định điều kiện tham gia hoạt động, cấp mã QR, lắp camera giám sát.
Thưa quý vị, sau thời gian nới lỏng giãn cách,
Đa số người dân trên địa bàn tp hcm nhanh chóng thích ứng an toàn.
Linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Theo đó, ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh sản xuất.
Chợ truyền thống được hoạt động trở lại, tạo việc làm và thu nhập cho người lao động.
Công tác an sinh tiếp tục triển khai đến người dân.
Công tác phòng chống dịch ngày càng đạt nhiều kết quả tốt.
Đánh giá 10 ngày thực hiện chỉ thị 18 của ubnd thành phố.
Phó ban chỉ đạo Phạm Đức Hải cho biết có các mặt được bao gồm.
Đa số người dân nhanh chóng thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chợ truyền thống được hoạt động trở lại, tạo việc làm và thu nhập cho người lao động.
Công tác an sinh tiếp tục triển khai đến người dân.
Công tác phòng chống dịch ngày càng đạt nhiều kết quả tốt.
Ông Phạm Đức Hải cho biết, tính đến thời điểm này.
Toàn thành phố có 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức công bố kiểm soát được dịch.
Thành phố cũng đang tính toán các phương án lưu thông, an sinh xã hội.
Lao động, việc làm để từng bước phục hồi nền kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, tp hcm vẫn còn một số hạn chế.
Nhưng một số bộ phận người dân còn vi phạm 5K.
Như tụ tập đông người, giữ khoảng cách chưa nghiêm, nhiều người không đeo khẩu trang.
Số doanh nghiệp hoạt động lại chưa nhiều.
Tình hình đi lại của người dân từ thành phố đến các tỉnh gặp khó khăn.
Trong thời gian tới.
Thành phố sẽ tăng cường hơn nữa việc kiểm soát dịch.
Bởi tại thành phố vẫn còn nhiều f trong cộng đồng.
Do vậy, người dân thành phố không được chủ quan.
Cần điều chỉnh thói quen của mình trong sinh hoạt.
Làm việc trong tình hình mới, luôn cảnh giác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Phó Ban chỉ đạo Phạm Đức Hải đề nghị các cơ quan báo chí.
Tiếp tục hỗ trợ đồng hành cùng thành phố.
Qua việc tập trung tuyên truyền sâu rộng để người dân thực hiện tốt tinh thần.
Chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thích ứng an toàn với cuộc sống ở trạng thái bình thường mới.
Nhưng tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Vì F vẫn còn trong cộng đồng.
Đồng thời cảnh giác hơn về vấn đề an ninh trật tự.
Thông tin thêm về vấn đề này, Phó Ban chỉ đạo Phạm Đức Hải cho biết.
10 ngày qua, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày.
Tháng 10, trên địa bàn tp hcm xảy ra 70 vụ phạm pháp hình sự.
Công an thành phố đã khám phá 48 vụ và bắt 54 đối tượng.
Vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Làm chết 17 người, bị thương 20 người.
Nguyên nhân chạy không đúng tốc độ quy định.
Một vụ cháy làm chết một người, bị thương 4 người.
Về gói hỗ trợ đợt 3, ông Nguyễn Quang Lâm.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết.
Gói đợt 3, thành phố đã chi trả được 3 763 719 người.
Con số này tiếp tục tăng lên theo từng giờ.
Và với tiến độ trên thì đến ngày 15 tháng 1.
Sẽ hoàn thành theo chỉ đạo của ubnd tp.
Bên cạnh đó, theo ghi nhận của phóng viên.
Người dân các tỉnh thành bắt đầu quay trở lại tp hcm.
Tại các chốt kiểm soát ở cửa ngõ.
Tp hcm giáp danh với các tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Khi đến chốt kiểm soát, hầu hết mọi người đều trình bày đến công ty làm việc.
Rồi xuất trình thẻ nhân viên, giấy xác nhận xét nghiệm âm tính sars cov hai.
Giấy xác nhận đã tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Qua kiểm tra, tất cả người dân khi vào tp hcm đều chấp hành đúng quy định.
Anh HV quê ở Tiền Giang cho biết.
Đã thất nghiệp thời gian dài, kinh tế gia đình rất khó khăn.
Việc quay trở lại làm việc là tín hiệu đáng mừng cho người lao động.
Đặc biệt là người dân miền Tây.
Một cán bộ trạm cảnh sát giao thông Đa Phước cho biết.
Những ngày gần đây, lượng xe lưu thông từ các tỉnh miền Tây.
Qua chốt kiểm soát quốc lộ 50 giáp với Long An khá đông.
Phần lớn là người dân sống tại các tỉnh Long An.
Lưu thông qua tp hcm để làm việc.
Để qua được chốt, người dân buộc phải khai báo y tế, khai báo VNeID.
Và có các giấy tờ chứng minh mục đích di chuyển.
Giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Còn hiệu lực 72 giờ và một số giấy tờ khác liên quan.
Trường hợp không có điện thoại để quét mã khai báo.
Có thể khai báo trực tiếp bằng giấy tại chốt.
Cũng theo vị này, một số trường hợp qua chốt không đáp ứng điều kiện.
Cần và đủ theo quy định.
Hầu hết là thiếu giấy xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2.
Một ít trường hợp chưa được tiêm chủng.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc di chuyển đến làm việc.
Tại tp hcm, Ubnd tp hcm cũng đã xây dựng phương án tổ chức.
Vận chuyển người lao động đến tp hcm làm việc trong tình hình mới.
Do đó, Ubnd tp hcm trân trọng đề nghị Ubnd các tỉnh, thành phố.
Quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động.
Đáp ứng đủ các điều kiện theo phương án được di chuyển đến làm việc.
Thưa quý vị, dịch vụ ăn uống tại chỗ là một trong những loại hình.
Có khả năng gây nhiều rủi ro nên tp hcm sẽ phải cân nhắc tính toán.
Với việc thực hiện những biện pháp chặt chẽ, mở cửa nhưng phải thận trọng.
Trong thời gian tới, hy vọng.
Tp hcm sẽ sớm quay trở lại trạng thái bình thường.
Chứ không còn là trạng thái bình thường mới.